Chào buổi sáng quý vị khán giả, cảm ơn quý vị đã thức dậy và đồng hành cùng chúng tôi trong chương trình An ninh ngày mới.
Rất nhiều những thông tin trong nước cũng như là quốc tế sẽ được chúng tôi cập nhật và chuyển tới quý vị.
Liên quan tới tình hình dịch bệnh, thưa quý vị, tính đến chiều qua thì đã có 32 tỉnh thành phố xác định công bố cấp độ dịch theo nghị quyết 128 NQCP về quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Trong đó thì 18 là cấp độ 1, 14 tỉnh thành phố cấp độ 2. Đáng chú ý là trong 5 thành phố trực thuộc Trung ương có Đà Nẵng và Cần Thơ đã xác định cấp độ dịch.
Tám địa phương xác định công bố cấp độ dịch là cấp 1 gồm Lai Châu, Cao Bằng, Lào Cai, Bắc Cạn, Điện Biên, Tuyên Quang, Thái Nguyên, Bắc Ninh, Bắc Giang, Thái Bình, Nam Định, Quảng Ninh, Quảng Ngãi, Phú Yên, Đồng Nai, Bến Tre, Bình Thuận và Sóc Trăng.
Riêng với Hà Nội, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố đánh giá cấp độ dịch trên địa bàn Hà Nội với các tiêu chí 1 về tỷ lệ mắc mới tại cộng đồng, dân số, thời gian, tiêu chí 2 về độ bao phủ vaccine ở cấp độ 1.
Tại Ninh Bình.
Mặc dù chưa công bố cấp độ dịch theo nghị quyết 128, nhưng theo lãnh đạo UBND tỉnh, tình hình phòng chống dịch COVID-19 của địa phương hiện nay tương ứng với cấp độ 1.
Bốn địa phương xác định công bố cấp độ dịch là cấp 2 gồm Vĩnh Phúc, Phú Thọ, Sơn La, Hải Dương, Hưng Yên, Hà Tĩnh, Đà Nẵng, Quảng Trị, Đắk Lắk, Cần Thơ, Long An, Tiền Giang, Bạc Liêu và Vĩnh Long.
Thưa quý vị, sau khi có văn bản hướng dẫn của Bộ Y tế ngày
Tháng mười về kế hoạch tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín cho đối tượng từ mười hai đến mười bảy tuổi.
Nhiều địa phương đã giả soát, lập danh sách, chuẩn bị sẵn sàng việc tiêm vaccine được an toàn, hiệu quả.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Nhà có hai cháu đang học tiểu học.
Bà Xuân ở phường Phương Liệt, quận Thanh Xuân, Hà Nội vừa lo việc nội trợ, vừa kèm thêm cháu học bài.
Mong mỏi lớn nhất của gia đình bà là các cháu sớm được trở lại trường học và chương trình tiêm vaccine cho học sinh sớm được triển khai. Tôi xin cảm ơn Đảng và Nhà nước đã quan tâm đến toàn dân. Bây giờ lại đến quan tâm đến các cháu nhỏ để tiêm vaccine cho các cháu đi học được đến trường thì gia đình chúng tôi là rất là phấn khởi và rất là mong có, tức là có một nguyện vọng rất lớn là để tiêm cho các cháu, để các cháu đi học, để các cháu được đảm bảo cuộc sống và học hành được tiến bộ.
Còn các cháu học ở nhà online thì chúng tôi không yên tâm một tí nào cả.
Để sẵn sàng công tác tiêm vaccine covid mười chín cho học sinh.
Tại phường Phương Liệt, quận Thanh Xuân, cán bộ y tế phường phối hợp cùng tổ Covid cộng đồng.
Đi tới từng hộ gia đình, tuyên truyền phát phiếu đăng ký tiêm chủng.
Hầu hết người dân đều tin tưởng và vui mừng vì sắp có vaccine COVID-19 cho trẻ em.
Coi như là được mong muốn là được tiêm trong đợt này để đảm bảo cái khống chế cái dịch Covid-19. Thế là gia đình chúng tôi cũng rất là hoan nghênh cái chủ trương của y tế phường cũng như y tế quận của thành phố.
Như vậy là cũng sẵn sàng để cho cháu đi tiêm như vậy để đảm bảo cái cuộc sống hàng ngày bình thường.
Như ở tổ chúng tôi, tổ dân phố này, cho đến 15 tháng 9.
Thì là chúng tôi đã gần như 100.
Từ 18 tuổi trở lên tiêm vaccine hết rồi, kể cả những người trọ.
Đến đợt này thì rà soát trẻ em từ 12 cho đến 17 tuổi.
Thì là chúng tôi cũng giao cho cái từng cái người thành viên của tổ Covid cộng đồng.
Đi từng cái chặng ngõ một được phân công thì đi rà soát phát phiếu.
Và tập hợp lại thì báo về cho tổ, thì là tổ lại tập hợp báo cáo với phường.
Hiện nay, các quận huyện trên địa bàn thành phố Hà Nội đã đạt độ bao phủ vaccine covid mười chín mũi 2.
Kế thừa những kinh nghiệm từ đợt tiêm vaccine cho đối tượng người dân từ 18 tuổi trở lên.
Nhiều địa phương cho biết đã hoàn thành việc thống kê danh sách đối với lứa tuổi từ 12 đến 17.
Và chuẩn bị sẵn sàng công tác tiêm chủng theo quy định của Bộ Y tế.
Liên quan đến các đối tượng mở rộng tiêm từ 12 tuổi cho đến 17 tuổi.
Thì với cái nội dung này thì phường Phương Liệt đã tổ chức.
Rà soát cùng với đợt đăng ký tiêm của cái đợt 1.
Với cái nội dung này thì phường đã chỉ đạo các hệ thống chính trị khu dân cư và người dân.
Rà soát lại để bổ sung các trường hợp còn sót còn thiếu.
Cơ bản đã hoàn thành cái nội dung các đối tượng từ 12 đến 17 tuổi.
Bây giờ chúng ta thì chỉ tổ chức khi có thuốc là chúng ta tổ chức tiêm theo hướng dẫn của quy định.
Theo ý kiến của nhiều chuyên gia tâm lý, trẻ em là lứa tuổi nhạy cảm.
Sẽ phát sinh nhiều nguy cơ khi không may bị nhiễm covid mười chín.
Trong khi nhiều tỉnh thành trên cả nước, học sinh đang phải học online tại nhà.
Nếu được tiêm vaccine sớm, đồng nghĩa với việc các em được bảo vệ, giảm nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng.
Chuyển sang tin tức về an ninh trật tự.
Tại Cà Mau, Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Trần Văn Thời đã phê chuẩn lệnh khởi tố bị can.
Đồng thời cấm đi khỏi nơi cư trú đối với bị can Lâm Minh Hiệp sinh năm 1994.
Tạm trú tại khóm 8.
Phường 8 thành phố Cà Mau về hành vi làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Xảy ra tại xã Khánh Bình, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào ngày 23 tháng 8, Lâm Minh Hiệp trú tại khóm 8.
Phường 8 thành phố Cà Mau có tiếp xúc gần với một người dương tính với sars cov hai.
Bản thân Hiệp là F1 trở về từ nơi có dịch bệnh covid mười chín nhưng không khai báo y tế theo quy định.
Vì sợ bị đưa đi cách ly y tế tập trung. Hậu quả dẫn đến lây lan chùm ca bệnh sars cov hai.
Tại địa phương làm lây lan dịch bệnh covid mười chín cho năm người thân, đồng thời truy vết hàng trăm người.
Có liên quan đến F1, F2, F3 và phải phong tỏa cách ly y tế hai ấp trên địa bàn xã Khánh Bình, huyện Trần Văn Thời.
Công an huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu vừa ra quyết định tạm giữ hình sự Hoàng Văn Thừa.
Chú ấp 1A, xã Phong Thạnh Tây A, huyện Phước Long về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo điều tra ban đầu, Thừa là F.
Được điều trị khỏi bệnh tại Bình Dương. Khi về địa phương, Thừa được đưa đi cách ly tập trung.
Vào ngày ba tháng mười, đến ngày đủ điều kiện được về nhà cách ly.
Thì trong khu cách ly phát hiện nhiều trường hợp dương tính với covid 19 nên Thừa và một số người khác.
Là F1 phải cách ly tiếp. Tuy nhiên, Thừa không hợp tác và có hành vi quá khích, chống đối.
Dùng lời lẽ xúc phạm lực lượng làm nhiệm vụ. Vào khoảng 15 h ngày 17 tháng 10.
Tại khu cách ly tập trung trường mầm non xã Phong Thạnh Tây A, huyện Phước Long.
Thừa cùng một số người khác đã dùng gậy sắt, búa.
Đập phá cổng tường rào khu cách ly. Đến khoảng 23 giờ cùng ngày, khi lực lượng chức năng tuyên truyền.
Vận động Thừa không hợp tác mà dùng một dao thủ sẵn trong người đâm bị thương hai cán bộ chiến sĩ.
Công an huyện Phước Long, lực lượng làm nhiệm vụ đã kịp thời khống chế, bắt giữ khẩn cấp Thừa.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam ba đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản liên quan đến các dự án.
Bất động sản trên địa bàn.
Các đối tượng bị bắt giữ là Tống Phước Hoàng Hưng sinh năm 1985, trú tại số 9 đường Nguyễn Minh Vĩ.
Phường Vĩ Dạ, tp Huế, là chủ tịch hội đồng quản trị công ty cổ phần tập đoàn Khải Tín.
Phan Minh Thi, sinh năm 1983, tạm trú tại nhà C3 trung cư Vicoland, là giám đốc công ty cổ phần.
Tập đoàn Khải Tín và Nguyễn Hà Tấn sinh năm 1971, trú tại 36 đường Lý Tự Trọng, phường Xuân Phú, tp Huế.
Theo điều tra ban đầu, các đối tượng này đã cấu kết thành lập nhiều công ty thành viên nhằm mục đích thực hiện.
Các dự án bất động sản và môi giới bất động sản để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bước đầu xác định các đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các tổ chức cá nhân với số tiền hàng chục tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Để thuận lợi trong công tác điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế kính đề nghị tổ chức.
Hoặc cá nhân nào là nạn nhân của vụ án trên, hãy liên hệ với phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh.
Theo số điện thoại 0234 3 822 857 hoặc đồng chí Dương, điều tra viên thụ lý vụ án, số điện thoại 0935 730 779.
Liên quan đến vụ vận chuyển 100 tấn đường cát nhập lậu từ Campuchia về Việt Nam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Bùi Quốc Việt, cán bộ Cục Hải quan tỉnh An Giang, trú tại phường Châu Phú B.
Thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang, đồng thời thực hiện lệnh khám xét nơi ở của Việt.
Thu giữ nhiều tài liệu tăng vật có liên quan.
Trước đó khoảng 1 giờ ngày 12 tháng 10 năm 2020, trên đoạn sông thuộc khu vực xã Quốc Thái.
Huyện An Phú, tỉnh An Giang, lực lượng công an bắt quả tang Lê Toàn Trung cùng vợ là Nguyễn Thúy Oanh.
Trú tại huyện Thới Lai, thành phố Cần Thơ, điều khiển ghe vận chuyển 100 tấn đường.
chú tại huyện an phú tỉnh an giang và nguyễn hồng cường chú tại quận cái răng
Tạm giam đối với Trần Văn Sỉ, chú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang và Nguyễn Hồng Cường, chú tại quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ về hành vi buôn lậu.
Đến ngày 16 tháng 10 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang tiếp tục ra quyết định.
Khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Bùi Quốc Việt về hành vi buôn lậu.
Tám đối tượng có hành vi đập phá nhà dân liên quan đến tranh chấp đất đai ở phường Thanh Lương.
Quận Hai Bà Trưng, Hà Nội gây mất an ninh trật tự và bức xúc trong dư luận tại khu vực cảng Hà Nội.
Vừa được phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội phối hợp cùng công an quận Hai Bà Trưng điều tra và xác minh.
Cơ quan chức năng cho biết hiện đang củng cố hồ sơ để làm rõ hành vi gây dối trật tự công cộng của từng đối tượng.
Xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Ngày 15 tháng 10, mạng xã hội xuất hiện clip ghi lại hình ảnh nhóm đối tượng săn trổ.
Tập trung trước một căn nhà khung sắt, những người này dùng cưa, máy cắt, xà beng, búa để phá cửa sắt.
Nhóm đối tượng này do Nguyễn Xuân Hải, hộ khẩu thường trú tại quận Cầu Giấy, Hà Nội cầm đầu.
Trên cương vị tôi là tổ trưởng tổ bảo vệ. Về nhiệm vụ của chúng tôi được giao trong cảng Hà Nội là bảo vệ, là kiểm soát mọi trật tự an ninh trong cảng Hà Nội.
Kèm theo đó bảo vệ tài sản của công ty.
Chúng tôi cảm thấy là mình phải làm.
Còn về cái hành vi để tại sao gây lên cái hành vi mà chúng tôi gây ra như thế.
Bản thân tôi nhận thức được rằng là do quá nhiều cái uẩn khúc và bức xúc trong cái sự việc mà không bàn giao như thế.
Thì nên chúng tôi bức xúc.
Và xảy ra cái sự việc là chúng tôi xử sự như vậy.
Theo cơ quan công an, nguyên nhân vụ việc xoay quanh tranh chấp dân sự tại mảnh đất có địa chỉ số 1033 Bạch Đằng.
Phường Bạch Đằng, quận Hai Bà Trưng, thuộc quản lý sử dụng của công ty vận tải Thủy 1.
Với hộ gia đình chị Hoàng Thị Hằng đang tạm trú tại địa chỉ trên.
Sau nhiều lần vận động không thành, khoảng 10 giờ 15 phút ngày 14 tháng 10.
Một nhóm khoảng 10 nhân viên bảo vệ của công ty cổ phần vận tải 1 do đối tượng Nguyễn Xuân Hải.
Hộ khẩu thường trú tại quận Cầu Giấy, Hà Nội cầm đầu đã kéo đến địa chỉ 1033 đường Bạch Đằng.
Yêu cầu gia đình chị Hằng mở cửa giải quyết tranh chấp.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát 113 đã nhanh chóng tiếp cận hiện trường.
Mời các đối tượng về trụ sở giải quyết.
Qua cái sự việc này thì cơ quan điều tra cũng khuyến cáo đến người dân.
Liên quan đến vấn đề tranh chấp đất đai thì sẽ đến theo đúng quy định của pháp luật thì sẽ đến tòa.
Dân để giải quyết về vấn đề tranh chấp dân sự, không được hình sự hóa những hành vi dân sự.
Gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự và nó gây ảnh hưởng xấu đến dư luận xã hội.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập, chiều ngày 16 tháng 10, cơ quan điều tra đang hoàn tất hồ sơ.
Trước mắt áp dụng biện pháp tố tụng đối với 5 đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trên các số báo ra sáng ngày hôm nay có nội dung gì nổi bật? Xin mời quý vị cùng điểm báo.
Cùng biên tập viên Thu Trang. Xin mời chị Thu Trang. Vâng, cảm ơn chị Minh Phương.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, trên báo Lao động có dẫn ý kiến đại diện của một số bộ ngành địa phương.
Trong buổi tọa đàm nghị quyết 128 hướng tới bình thường mới do Cổng Thông tin Điện tử Chính phủ.
Tổ chức đều cho rằng các địa phương không được làm trái với quy định của trung ương.
Không được cắt cử và mỗi nơi một kiểu, đồng thời thì việc triển khai nghị quyết này rất.
Khoát giải quyết được những vấn đề bất cập vướng mắc trong lưu thông.
Theo Thứ trưởng Bộ Y tế, Nghị quyết 128 cho phép các địa phương linh hoạt áp dụng các.
Biện pháp cụ thể nhưng không được trái với quy định của trung ương, không gây ách tắc về giao thông và.
Hàng hóa, không gây cản trở hoạt động sản xuất kinh doanh và đi lại của người dân.
Theo Thứ trưởng Lê Đình Thọ, đến thời điểm hiện nay, nghị quyết 128 được ban hành và đưa ra các.
Giải pháp để khắc phục những bất cập tồn tại liên quan tới vấn đề kiểm soát dịch tại các.
Địa phương, chủ trương là đúng nhưng thực hiện ở các chốt kiểm dịch còn chưa đồng bộ.
Có nơi chưa hiểu đúng, triển khai chưa cụ thể, dẫn đến bất cập trong vấn đề lưu thông.
Tiếp theo, trên báo Kinh tế và Đô thị thông tin, sáng nay ngày 19 tháng 10, thành phố Hà Nội tổ.
Chức hội nghị đối thoại với doanh nghiệp đầu tư nước ngoài FDI nhằm tăng cường hợp tác và thiết.
Thực hỗ trợ cho các đơn vị đang gặp khó khăn do dịch COVID-19 gây ra. Hội nghị được tổ chức cho.
Thấy quyết tâm của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội trong việc kêu gọi đầu tư nước ngoài và đồng.
Hành cùng với doanh nghiệp để sớm ổn định sản xuất kinh doanh. Theo thông tin, trong 9 tháng năm 2021.
Thành phố Hà Nội đã thu hút 922 triệu đô la Mỹ vốn FDI. Sở Khoa học và Đào tạo và Hà Nội nhận định.
Đại dịch COVID-19 đã tác động tới tình hình đầu tư nước ngoài tại Hà Nội, việc vận chuyển hàng.
Hóa từ nước ngoài còn có những trở ngại nhất định do yêu cầu phòng chống dịch bệnh. Nhiều doanh.
Nghiệp trong cụm khu công nghiệp gặp khó khăn trong việc bố trí phương tiện vận chuyển người lao động.
Từ nơi lưu trú đến nơi sản xuất. Các doanh nghiệp FDI còn bị ảnh hưởng bởi quy định nhập cảnh với.
Chuyên gia nước ngoài. Thông tin Hà Nội tổ chức đối ngoại, đối thoại, nhiều doanh nghiệp FDI rất vui mừng và kỳ.
Vọng về khi thành phố quan tâm tổ chức hội nghị. Chủ tịch Công đoàn Công ty trách nhiệm hữu hạn.
ABB Power Việt Nam cho biết, chúng tôi rất vui mừng khi thành phố Hà Nội tổ chức hội nghị.
Đối thoại với doanh nghiệp FDI. Điều đó cho thấy thành phố cầu thị lắng nghe cộng đồng doanh nghiệp.
Đang gặp những khó khăn gì?
Để chuẩn bị tốt hơn cho việc điều hành phát triển kinh tế xã hội trong tình hình mới.
Báo Công an Nhân dân điện tử thông tin, thực hiện chỉ đạo của Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban An.
Giao thông quốc gia và lãnh đạo Bộ Công an, lực lượng cảnh sát giao thông đã huy động tối đa lực lượng.
Triển khai quyết liệt các giải pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông gắn với thực hiện.
Các biện pháp phòng chống dịch COVID-19, phục vụ tốt hiệu quả mục tiêu kép.
Theo ghi nhận từ đầu năm đến nay, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã bố trí gần 3.000 chốt chặn.
Với gần 4.800 cán bộ chiến sĩ thực hiện nhiệm vụ kiểm soát dịch bệnh trên các tuyến quốc lộ trọng điểm.
Khoảng 5 chốt với hơn 2 lượt cán bộ chiến sĩ tham gia các chốt phòng chống dịch.
Tại cơ sở để phân luồng, hướng dẫn giao thông, đưa đón các đoàn người lao động di chuyển về quê tránh dịch.
Thống kê 9 tháng đầu năm, lực lượng cảnh sát giao thông đã xử lý 138 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Hơn 1.500 lái xe dương tính ma túy, 68.000 trường hợp chở quá tải.
Do đó, tình hình trật tự an toàn giao thông đã có những chuyển biến tích cực, tai nạn giao thông.
Giảm cả ba mặt so với cùng kỳ năm 2020, với tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng giảm 50% số vụ.
Số người chết và 77% số người bị thương.
Để tiếp tục thực hiện mục tiêu kép là chống dịch và đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong tình hình mới.
Lực lượng cảnh sát giao thông đang nỗ lực đảm bảo an toàn giao thông, đối phó mưa lũ.
Cũng như phòng ngừa và xử lý vi phạm, góp phần giảm ảnh hưởng đến phát triển kinh tế xã hội và công tác phòng chống dịch bệnh.
Tiếp theo xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin.
Đáng chú ý khác sẽ có trong Sáng Phương Nam. Xin cảm ơn.
tiếp theo xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin

Đề nghị tỉnh bạn cho ý kiến về việc mở lại các bến ngang sông kết nối hai địa phương. Cùng ngày, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm cũng đề nghị khôi phục các bến.
tiếp theo xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin
đáng chú ý khác sẽ có trong sáng phương nam
tiếp theo xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin
đáng chú ý khác sẽ có trong sáng phương nam

tiếp theo xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin

tiếp theo xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin
Có chứa nhiều cái beta carotene.
Cái này thì có nhiều trong.
Cái màu đỏ cà rốt, cà chua, đu đủ.
Hoặc là thịt cá tươi, trứng.
Khi ngồi học tập trung màn hình thì các bạn cũng phải chịu khó.
Chớp mắt, nó hay tăng cái lượng nước lên.
Uống lượng nước nhiều vô.
Cái thiết bị điện tử các bé đang sử dụng.
Thì mình phải quản lý cái thiết bị này.
Thứ nhất là học.
Thì giao cho bé nó học.
Mình có sự kiểm soát lúc nào chơi.
Thì chúng vẫn cho bé nó chơi có thời gian.
Nhưng đặc biệt buổi tối tôi cũng khuyên.
Là bộ thiết bị là phải tắt.
Trước nửa tiếng hoặc một tiếng đồng hồ.
Là để mình tắt cho bé ngưng.
Nghỉ rồi đó rồi.
Mình phải ngủ nghỉ, cái sự kiểm soát.
Của gia đình là quan trọng giai đoạn này.
Trong thời điểm nguy cơ.
Lây lan dịch bệnh vẫn còn hiện hữu.
Đảm bảo an toàn cho các em.
Không còn cách nào khác là phải học online.
Tuy nhiên, quá trình học.
Cũng còn nhiều vấn đề phát sinh.
Do đó rất cần sự chung tay chăm sóc từ phụ huynh.
Để các em có thể trạng tốt nhất.
Học online an toàn, hiệu quả.
Chờ ngày dịch bệnh mau qua.
Các em lại được đến trường.
Đang thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Một cán bộ thuộc tiểu đoàn 3.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nguyên.
Nhận được tin bố ruột đang ở Nghệ An mất.
Người chiến sĩ càng nặng lòng hơn.
Khi quê nhà đang bị ảnh hưởng bởi mưa lũ.
Mà không thể về thăm nhà.
Thắp hương cho bố vào thời điểm này.
Vì nhiệm vụ nơi tuyến đầu chống dịch.
Chiều 18 tháng 10.
Đại diện Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Ban chỉ huy Trung đoàn Cảnh sát cơ động.
Tây Nguyên, Công an tp hcm.
Minh và lực lượng chức năng.
Của huyện Bình Chánh đã đến thắp hương.
Ở bàn thờ vọng lập gần chốt.
Kiểm soát dịch trên cao tốc.
Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương.
Và động viên đại úy Hồ Minh Chiến.
Khi bố ruột của đồng chí Chiến.
Ở Nghệ An ra đi đột ngột.
Vì bệnh hiểm nghèo.
Trước khi mà bố mất.
Thì ngoài quê là có mưa.
Một đợt đầu rất lớn.
Thì thời tiết cũng vậy.
Nhưng mà do.
Nói chung bà con ở xóm.
Nói chung là có tổ chức.
Cái tang lễ.
Thì hồi này.
Lúc đó nó cũng có.
Tôi còn phải xem trực tiếp.
Từ lúc nằm để cho ông.
Và được đưa ông ra.
Nói chung là nguồn cung.
Thì đến hiện tại bây giờ.
Ổn định cho ông.
Thì nó không bị khung.
Còn mọi điều kiện.
Thì gia đình cũng đã cố gắng.
Dù là trời mưa.
Rồi là bùn lầy.
Ra ngoài nghĩa trang.
Rất là bùn lầy.
Nhưng gia đình đã cố gắng.
Thứ nhất là.
Mẹ cũng động viên mình.
Mình ở trong này.
Biết không về được.
Đồng chí Chiến.
Là điều kiện hoàn cảnh.
Gia đình rất khó khăn.
Thì gọi là hai con.
Đang ở với lại gia đình.
Hiện nay là bố mất.
Không về được.
Đó là một cái tình cảm.
Mà cái vấn đề.
Rất là khó.
Đơn vị của nào phải là biết được.
Nhưng đây là vì.
Mà bộ cũng đã giao.
Thì đồng chí Chiến.
Cũng là một.
Có một cái lập trường.
Là công tác.
Mặc dù với cái điều kiện.
Làm như thế.
Rất là buồn.
Không có cách nào.
Cùng với là đơn vị.
Để phấn đấu.
Tốt cái nhiệm vụ.
Trong thời gian.
Từ ngày 23 tháng 8.
Năm 2021 đến nay.
Đại úy Hồ Minh Chiến.
Cùng hơn 300 cán bộ chiến sĩ.
của trung quốc
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nguyên.
Được Bộ Công an.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Điều động hành quân.
Từ Tây Nguyên.
Xuống tăng cường.
Cho thành phố Hồ Chí Minh.
Để thực hiện nhiệm vụ.
Đảm bảo an ninh trật tự.
và phòng chống dịch.
Hỗ trợ nhân dân.
Các anh đã vượt nắng.
Ngày đêm bám chốt.
Trên 24 giờ.
Gần 2 tháng nay.
Để làm nhiệm vụ.
Trong hàng chục ngàn cán bộ chiến sĩ.
Trong lực lượng công an nhân dân.
Tăng cường cho thành phố Hồ Chí Minh.
Ai cũng có nỗi niềm riêng.
Xa gia đình.
Hay có người thân mất.
Vì bệnh tật.
Nhiệm vụ đối mặt.
Với nguy cơ lây nhiễm bệnh.
Thậm chí là phải hy sinh.
Nhưng tất cả các anh.
Đều nỗ lực khắc phục.
Mọi khó khăn.
Hết mình vì nhân dân.
Quyết tâm đẩy lùi bệnh.
Để cuộc sống của người dân.
Sớm trở lại trạng thái bình thường.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an quận 7.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã hoàn tất kết luận điều tra.
Và chuyển sang Viện Kiểm sát Nhân dân.
Cung cấp đề nghị truy tố bị can.
hồ hữu nhân sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Ngụ tại quận 7.
Về tội chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào chiều ngày 29 tháng 8.
Ông Nhân cùng vợ đến siêu thị.
Trên đường Tôn Dật Tiên.
Ở phường Tân Phong, quận 7.
Sau khi vợ không mua được hàng hóa.
Nhân đã vào siêu thị lấy chiếc thẻ công vụ.
Rồi có thái độ lời lẽ mất lịch sự.
Chửi bới nhân viên bảo vệ.
Để đòi vào bên trong mua hàng.
Toàn bộ sự việc được bảo vệ siêu thị.
Đến tối cùng ngày.
Clip này được tung lên mạng xã hội Facebook.
Vào cuộc điều tra, công an đã mời Nhân lên làm việc.
Theo đó, Nhân không phải thành viên.
Của ban chỉ đạo phòng chống Covid 19 quận 7.
Không phải thành viên ban chỉ đạo.
Của bất kỳ tổ chức nào.
Chiếc thẻ Nhân đưa ra.
Để dọa nhân viên siêu thị là thẻ thật.
Do một người bạn cho mượn.
Nhưng đã hết hạn.
Lúc đầu cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 7.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Theo tội danh.
Giả mạo chức vụ cấp bậc vị trí công tác.
Tuy nhiên sau đó.
Đổ tội danh Thành chống người thi hành công vụ.
Trong phần tiếp theo của chương trình, tính đến 17 h ngày 18 tháng 10.

Đang bị ách tắc giao thông do mưa bão.
Trên quốc lộ địa bàn các tỉnh miền Trung.
Cùng Sống đẹp ngày hôm nay.
Gặp gỡ người kiến trúc sư tài năng.
Biến rác thải thành đồ chơi.
Để bảo vệ môi trường.
Tiếp tục chương trình.
Với các tin tức giao thông đáng chú ý.
Không gương chiếu hậu, không mũ bảo hiểm.
Hàng trăm thanh thiếu niên tổ chức bốc đầu xe.
Lạng lách đánh võng trên đường.
Gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Trên tuyến đường từ thị trấn Hợp Châu.
Lên thị trấn Tam Đảo, huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc.
Vừa bị công an huyện Tam Đảo.
Và các phòng chức năng công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Bắt giữ xử lý.

Độ tuổi từ 16 đến 23.
Ở các huyện trong và ngoài tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã tập trung về.
Thị trấn Tam Đảo tụ tập đi thành đoàn.
Tổ chức bốc đầu xe máy.
Lạng lách, đánh võng, chạy tốc độ cao.
Trên tuyến đường từ thị trấn Hợp Châu.
Đi thị trấn Tam Đảo.
Vào chiều tối ngày 17 tháng 10 năm 2021.
Công an huyện Tam Đảo.
Và các phòng chức năng của công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã tập trung truy bắt.
Đến 19 giờ cùng ngày đã bắt.
206 trường hợp điều khiển.
Trên 103 phương tiện.
Tiến hành lập biên bản tạm giữ 60 phương tiện.
Và 43 bộ giấy tờ xe.
Để xử lý theo quy định.
Cục Hàng không Việt Nam.
Vừa có đề xuất Bộ Giao thông Vận tải.
Kế hoạch khai thác các chuyến bay nội địa.
Trong thời gian tới, sau 10 ngày đầu thí điểm.
Trong đó đề nghị cho các hãng hàng không.
Tổ chức khai thác bình thường từ tháng mười hai.
Năm 2021 nếu tình hình.
Dịch bệnh được kiểm soát tốt.
Trên ba đường bay.
Trục Hà Nội Đà Nẵng, Hà Nội tp.
Hồ Chí Minh và Đà Nẵng tp.
Hồ Chí Minh, tần suất trên từng đường bay.
Đối với từng hãng hàng không.
Vượt quá 10% so với.
Trung bình tuần đầu tiên tháng bốn.
năm 2021 của hãng hàng không đó.
Cụ thể 6 chuyến một ngày.
Cho mỗi đường bay.
Vietnam Airlines hai chuyến, Vietjet Air hai chuyến.
Bamboo Airways một chuyến.
Và Pacific Airlines một chuyến.
Các chuyến bay khác mỗi ngày.
Không quá một chuyến khứ hồi.
Trên mỗi đường bay đối với mỗi hãng hàng không.
Trong vòng mười năm ngày kể từ khi áp dụng.
Cục Hàng không Việt Nam sẽ đánh giá.
Tình hình kiểm soát dịch bệnh.
Tại các địa phương.
Và trên toàn quốc để đề xuất phương án.
Điều chỉnh tần suất khai thác phù hợp.
Từ tháng 12 năm 2021.
Nếu tình hình dịch bệnh tại các địa phương.
Được kiểm soát tốt, các hãng hàng không.
Tổ chức khai thác bình thường.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết.
Tính đến 17 h ngày 18 tháng 10.
Trên hệ thống quốc lộ địa bàn.
Các tỉnh miền Trung có tới 21 điểm.
Đang bị ách tắc giao thông.
Trong đó trên địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Tuyến đường Hồ Chí Minh nhánh Tây có hai điểm.
Nước và sạt lở.
Nhiều điểm trên tuyến quốc lộ 15.
Quốc lộ 9B, quốc lộ 9C, quốc lộ 9E.
Trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Nước ngập sâu tại đường Hồ Chí Minh.
Nhánh Tây, quốc lộ 49B.
Tại Đắk Lắc, trên tuyến quốc lộ 14C.
đoạn km hai trăm mười hai bốn trăm năm mươi
Km 213 400 nước ngập sâu tới bảy m.
Gây tắc đường.
Còn tại Quảng Nam.
Tuyến quốc lộ 14D bị sụt ta luy dương.
Ở tại km 69.
Gây tắc đường.
Thông xe một làn. Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết.
Đã yêu cầu các sở giao thông vận tải.
Tập trung khắc phục hậu quả của bão số 8.
Và mưa lũ.
Trước mắt, các đơn vị thực hiện ngay rào chắn.
Tại các điểm sụt ta luy âm.
Các đoạn mặt đường dạn nứt để hướng dẫn.
Các phương tiện qua lại an toàn.
Đồng thời có biện pháp xử lý các vị trí.
Sụt trượt ta luy âm, ta luy dương, ngập nước.
Và những điểm hư hỏng gây mất an toàn giao thông.
Thưa quý vị, để biến những vỏ hộp sữa.
Vỏ chai, bình nhựa đã qua sử dụng.
Thành những chiếc ô tô, máy bay.
Hay những con vật có hình thù ngộ nghĩnh.
Mà bố mẹ và các con có thể cùng sáng tạo ra.
Là cách mà anh Bùi Văn Huy.
Một kiến trúc sư tài năng đang làm.
Đây là một việc làm thiết thực.
Không chỉ bảo vệ được môi trường.
Mà còn giúp cho các gia đình.
Giảm chi tiêu cho những món đồ chơi đắt đỏ.
Trên thị trường và gắn kết tình cảm gia đình.
Mời quý vị cùng theo dõi những hình ảnh đẹp ngay sau đây.
Tôi là Bùi Văn Huy.
Tôi hiện là kiến trúc sư.
Tôi bắt đầu làm những món đồ chơi.
Từ cái việc mà chơi cùng với con.
Thì từ khi mà.
Các bạn bé thứ ba sinh ra.
Thì là tôi đã có ý đồ là.
Làm những món đồ chơi để cùng chơi với các bạn đấy.
Từ cái tò mò của các bạn đấy để mình xây dựng nên những cái món đồ chơi nó gần với cả cái món đồ chơi mà vẫn bán trên thị trường hoặc là gần với cả thực tế.
Ví dụ như là ô tô có bánh chuyển động hoặc máy bay có cánh quạt quay.
Chứ không phải là những món đồ chơi mà chỉ là một cái mô hình nó đứng im.
Từ cái việc chơi với con đó thì tôi mới nhận ra được một điều là khi các bạn nhỏ cùng cùng chơi với cả bố mẹ đấy, thì là sẽ rất là trân trọng những cái gì mà mình làm nên.
Bởi vì là cảm giác như là mình mà được đặt trong tay một cái món đồ chơi mới và qua cái sinh hoạt gia đình mà chơi với nhau thì bố mẹ sẽ gia tăng được cái sự liên kết với nhau.
Bố mẹ có thể sẽ hiểu hơn các con và nhận ra cái ưu nhược của con để có thể là kịp thời mình can thiệp.
Những món đồ chơi tái chế nó rất là hay.
Thực tế là khi mình có ý tưởng để mình làm nên những món đồ chơi đó, rồi những nguyên vật liệu mà sẵn có ở xung quanh ta đấy thì.
Mình xây dựng, mình mang rác về nhà để làm món đồ chơi.
Mình có thể dùng những cái chai vỏ nhựa hoặc là những cái bao bì ni lông.
Bởi vì bản thân là những cái vật liệu này là rất bền ở ngoài môi trường.
Có khi phải mất đến hàng trăm năm, có khi đến nghìn năm mới phân hủy hết.
Chính vì đó tôi nghĩ rằng là tại sao những cái mà bền như thế thì mình có thể là không vận dụng để mình tạo nên những cái trò chơi.
Mà cũng sắp đến Halloween thì tôi có làm cái lâu đài gọi là lâu đài cho Halloween.
Thì đây là lâu đài Halloween được tái chế từ khay xốp này, và đây là hộp sữa chua, và đây là lõi giấy.
Cái mái nhà này được làm bằng bìa.
Mình tạo các chóp này, sau đó là mình tô màu và vẽ thêm các cái nét vào để cho tạo sự sinh động.
Thì ở đây kết hợp với cả việc là mình dùng một cái app.
Trên điện thoại.
Cái này thì mình sẽ không phải mất tiền mua đèn ở ngoài cửa hàng.
Các ô cửa hắt ra ánh sáng vàng rất là đẹp.
Nhưng mà phải vào buổi tối thì người ta mới nhận ra được điều đấy.
Cháu thích món đồ chơi bố cháu là cháu rất tự hào về bố của cháu.
Có thể làm những món đồ chơi rất ý nghĩa.
Tôi có một chút đam mê và thứ hai là tôi cũng là bố của ba bạn nhỏ.
Thì cái việc mà mình làm món đồ chơi này lên thì các con hoàn toàn đón nhận.
Tôi cũng muốn góp phần.
Lan tỏa cái việc mà cùng làm đồ chơi tái chế tới mọi người.
Vâng, và những hình ảnh đẹp vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại